Một vụ cháy rừng lớn vừa xảy ra vào sáng nay tại khu vực tổ 2 khu phố 7, thị trấn An Thới, huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Ngay khi nhận được tin báo, Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân đã điều động 250 cán bộ chiến sĩ cùng 3 xe cứu hỏa, một xe cứu thương.
Nhanh chóng đến hiện trường phối hợp với trạm quản lý bảo vệ rừng An Thới, lực lượng dân phòng và cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện đảo Phú Quốc khẩn trương dập lửa.
Sau hơn 2 giờ tích cực triển khai các biện pháp dập lửa, đám cháy rộng hơn 4 hectare đã được khống chế hoàn toàn.
Nguyên nhân cháy rừng ban đầu được cơ quan chức năng xác định là do người dân đốt nương, rẫy.